Ngày 14 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh ủy Bạc Liêu về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Lãnh đạo Tỉnh ủy Bạc Liêu đã báo cáo với đoàn công tác về tình hình kinh tế xã hội.
An ninh trật tự của tỉnh. Năm 2018, tăng trưởng kinh tế của tỉnh đạt 8,3.
Tỉnh có 23 dự án lớn được triển khai thực hiện với tổng vốn giải ngân hơn 1.400 tỷ đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 4,53%, 20 chỉ tiêu đạt và vượt kế hoạch.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Công an đánh giá cao sự phát triển của Bạc Liêu về kinh tế xã hội.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng công an tiếp tục tập trung đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, triển khai quyết liệt các giải pháp phòng ngừa tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, các lực lượng chức năng cần chủ động phát hiện và giải quyết tốt.
Những mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân ngay từ cơ sở, đồng thời tiếp tục hoàn thành thể chế hướng về cơ sở.
Nhằm đưa lực lượng chính quy về xã phải nắm được dân, phải được dân tin yêu.